Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, có lẽ không có từ ngữ nào có thể diễn tả được hết nỗi tiếc thương của chúng ta.
Đối với sự hy sinh của ba đồng chí cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong vụ cháy chiều qua.
Những người lính cứu hỏa ấy khi lao vào đám cháy, có ai còn khoảnh khắc để do dự hay nghĩ suy.
Các đồng chí đã chọn một cách sống có ý nghĩa và ra đi một cách anh dũng.
Đám cháy xảy ra tại quán karaoke số 231 đường Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Khi tới hiện trường, Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng, đồng chí Trung úy Đỗ Đức Việt.
Và cảnh sát nghĩa vụ Nguyễn Đình Phúc cùng đồng đội đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn.
Sau đó các đồng chí lại tiếp tục quay lại tìm kiếm.
Cứu nạn cứu hộ.
Khi ba đồng chí lên đến tầng 4 thì cầu thang bị sập.
Ngăn đứt đường vòi chữa cháy.
Trần nhà bất ngờ sập xuống đè vào người dẫn đến hy sinh.
Trong số 3 cán bộ, chiến sĩ có hai người đang ở độ tuổi rất trẻ.
Độ tuổi đẹp nhất cuộc đời với biết bao dự định, ước mơ. Tôi rất đau lòng đấy, bởi vì là coi như là cũng vì nhiệm vụ, đúng không? Các đồng chí đó cũng vì nhiệm vụ thôi, mà coi như là hy sinh. Còn nếu mà ta không vì nhiệm vụ không ai ta hy sinh chết, mà ba người một lúc cũng thế cả. Mà bây giờ là đau lòng quá. Như chúng tôi.